Ngay trong phiên giao dịch việc làm đầu năm 2017 ngày hôm qua, ngày 10 tháng 1.
Tại sàn giao dịch việc làm Hà Nội đã có hơn 1.100 vị trí việc làm dành cho người lao động.
Và 900 chỉ tiêu tuyển sinh.
Đây là một trong những dấu hiệu tích cực và được kỳ vọng là khởi đầu cho sự đột phá của thị trường lao động.
Góp phần giảm thiểu số lao động thất nghiệp hiện nay.
Phiên giao dịch việc làm đầu năm đã thu hút sự tham gia của 49 doanh nghiệp, cơ sở đào tạo.
Trong đó doanh nghiệp thuộc lĩnh vực thương mại dịch vụ chiếm tỷ lệ cao nhất là 57,1%.
Do là dịp cận Tết Nguyên đán nên nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp tăng cao.
Chủ yếu tập trung ở các vị trí nhân viên bán hàng, chăm sóc khách hàng, thu ngân, dịch vụ.
Phiên giao dịch đầu năm được kỳ vọng sẽ góp phần nâng cao hiệu quả kết nối cung cầu.
Giải quyết việc làm cho một lượng lớn lao động khu vực Hà Nội và lân cận.
Tổ chức nó khác hơn cái khác phiên khác bởi vì đây là một phiên đầu năm.
Nên chúng tôi cũng mong muốn làm sao một cái phiên khởi đầu tốt đẹp cho cả năm 2014.
Với phiên giao dịch việc làm hôm nay thì chúng tôi đã có sự phối hợp với các trường trên địa bàn thành phố.
Với các đơn vị đào tạo, với các doanh nghiệp có cái cuộc khảo sát về cái nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Cũng như các đơn vị tuyển sinh để làm sao mà đem lại nhiều cơ hội việc làm thiết thực cho người lao động.
Khởi nghiệp, việc làm chính là tiềm năng và động lực để phát triển xã.
Mong muốn từng sinh viên, từng thanh niên.
Và mỗi gia đình sẽ chủ động tìm tạo việc làm, một cái thu nhập chính đáng.
Và từ đó cũng mong muốn các doanh nghiệp để mà phối hợp các trung tâm hệ thống dịch vụ việc làm.
Các trường nghề đẩy mạnh cái giới thiệu và tạo điều kiện cho thanh niên để tiếp cận những công việc mới.
Những ngành nghề mới để giảm tải cái số thanh niên không có việc làm và thất nghiệp.
Với những dấu hiệu tích cực từ cuối năm 2016, thị trường lao động trong năm hai nghìn mười chín.
Dự báo sẽ có nhiều khởi sắc với hàng chục nghìn chỉ tiêu tuyển dụng.
Không chỉ thị trường trong nước mà xuất khẩu lao động cũng hứa hẹn có nhiều chuyển biến tích cực, tạo cơ hội việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên, để đảm bảo kết nối cung cầu, cần sự nỗ lực và thay đổi từ cả phía người lao động và đơn vị tuyển dụng.